Ngay sau khi Hiệp định Paris được ký kết, trong hoàn cảnh chiến tranh ác liệt và bận bịu với trăm công nghìn việc.
Chủ tịch Fidel Castro vẫn thu xếp để đến thăm động viên, khích lệ tinh thần chiến đấu của nhân dân ta.
Điều này đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân Việt Nam, đặc biệt là đối với người dân Quảng Trị.
Nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô là một trong số ít phóng viên may mắn được chứng kiến gần như trọn vẹn.
Chuyến thăm lịch sử của Chủ tịch Cuba Fidel Castro từ khi đoàn của Chủ tịch đến cầu Hiền Lương.
Cho đến ngày cuối của chuyến thăm Quảng Trị.
Những khoảnh khắc với Chủ tịch Cuba Fidel Castro tại Quảng Trị năm 1900.
Là một trong những dấu ấn sâu đậm nhất trong suốt cuộc đời cầm máy của ông.
Trong số hơn 250 bức ảnh chụp cùng Chủ tịch Fidel Castro thăm vùng giải phóng Quảng Trị.
Đây là bức ảnh mà ông tâm đắc nhất, bức ảnh ghi lại cảm xúc của Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Khi nghe kể về những mất mát, đau thương của nhân dân Quảng Trị trong cuộc chiến.
Người lãnh tụ của nhân dân Cuba đã thấu hiểu.
Và cùng chia sẻ với người dân Việt Nam về sự tàn khốc của chiến tranh do đế quốc Mỹ gây ra.
Đã giáng xuống đầu người dân vô tội, đẩy cuộc sống của họ đến cùng cực.
Những khoảnh khắc như thế trong lần đầu được tận mắt chứng kiến vị lãnh tụ của Cuba.
Bằng xương, bằng thịt vẫn còn nguyên vẹn trong ký ức của nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô. Cái đầu tiên của cái người phóng viên như mình á, thì lúc bấy giờ là mới mấy chưa đầy 20 năm tuổi nghề, thì với trình độ của mình như vậy thì cũng thể đủ sức để tưởng tượng.
Suy nghĩ để tư duy về một người tầm cỡ như vậy, không biết máy mình có ghi được những gì về ông không? Chiếc máy ảnh cùng những kỷ vật đã được dùng để lưu giữ hình ảnh khi Chủ tịch Cuba Fidel Castro đến thăm Quảng Trị.
Vẫn được nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô nâng niu, cất giữ cẩn thận như báu vật vô giá.
Trong suốt cuộc đời cầm máy hơn 50 năm của mình.
Khi biết Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã ra đi, ông dành một nơi trang trọng trong nhà.
Để tưởng nhớ về một con người vĩ đại nhưng cũng vô cùng gần gũi, thân yêu.
Tất cả những gì mà mình ghi lại được khoảnh khắc mà ông Fidel sống trên 241, trên Cam Lộ, trên Đông Hà và trên tỉnh Quảng Trị này thì bây giờ đang còn hết, đang còn hết. Và tôi nghĩ rằng Fidel chưa chết. Tôi nghe Fidel là nước mắt chảy, lòng đau, nhưng mà cảm thấy là Fidel chưa chết. Tôi tin rằng chưa chết bởi vì trong tôi đầy hết cả. Ông vẫn còn sống, con còn sống. Sau 43 năm từ ngày Chủ tịch Cuba Fidel Castro đến thăm Quảng Trị.
Những nơi trước đây bước chân người lãnh tụ từng đặt chân đến nay đã có nhiều đổi thay.
Nhưng tấm lòng những người dân Quảng Trị ngày ấy bây giờ vẫn vẹn nguyên tình cảm.
Đối với người bạn lớn của dân tộc Việt Nam.
Hình ảnh của lãnh tụ Fidel Castro sẽ luôn ở trong trái tim của người dân.
Và vùng quê một thời máu lửa đang có những bước chuyển mình phát triển đi lên cùng đất nước.